Bắt đầu từ ngày hôm nay, chính phủ và nhân dân Cuba cùng nhiều người yêu mến cố lãnh tụ Fidel Castro.
Sẽ để tang 9 ngày trong niềm tiếc thương sâu sắc.
Quốc tang vị lãnh tụ cách mạng Fidel Castro sẽ diễn ra từ hôm nay đến ngày 4 tháng 12.
Cùng với nhân dân Cuba, chính phủ Venezuela cũng đã thông báo quốc tang 3 ngày.
Để tưởng nhớ và tôn vinh di sản vĩnh cửu của ông. Quảng trường.